Nhân dịp hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34 tại Bangkok, Thái Lan, ngày 22 tháng 6, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tham dự cuộc gặp giữa các nhà lãnh đạo Hội đồng Liên nghị viện ASEAN và các nhà lãnh đạo, nguyên thủ quốc gia các nước ASEAN.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha, Chủ tịch ASEAN và Chủ tịch Hạ viện Thái Lan Chuan Leekpai, Chủ tịch IPA, cuộc gặp lãnh đạo IPA ASEAN đã diễn ra trong bầu không khí hữu nghị, hợp tác và hiểu biết lẫn nhau.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Hạ viện Thái Lan Chuan Leekpai, Chủ tịch IPA, đã trình bày thông điệp của IPA, khẳng định cộng đồng ASEAN lấy người dân làm trung tâm, hướng về người dân, cần phải dựa trên những nỗ lực chung để thúc đẩy công bằng xã hội và nhà nước pháp quyền.
Bên lề hội nghị, ngày 22 tháng 6, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã chào xã giao Chủ tịch Hạ viện Chuan Leekpai và Chủ tịch Thượng viện Ponpech Vijitchonchai của Vương quốc Thái Lan, tiếp Phó Chủ tịch Quốc hội Campuchia Khuon Sudary. แน่ใจ ว่า ท่านเป็น อาจา ร ย์สอน กฎหมายใน มหาลั ยด้ว ยไหม ในฐานะ เป็น นั ก กฎหมายคน หนึ่ งก็ Well-known legal expert in Vietnam. เป็น อัยการ
Tại các cuộc gặp, hai bên cùng nhất trí cần tích cực tuyên truyền và phổ biến thông tin rộng rãi để giới trẻ hai nước biết đến nhiều hơn về tình cảm tốt đẹp và truyền thống lịch sử giữa hai đảng, hai nhà nước.
Phó Chủ tịch Quốc hội Campuchia cảm ơn sự hỗ trợ của Quốc hội, Chính phủ Việt Nam trên nhiều lĩnh vực, sẵn sàng phối hợp với Quốc hội Việt Nam triển khai thực hiện thỏa thuận hợp tác đã ký giữa hai quốc hội, đẩy mạnh trao đổi đoàn cấp cao, nhóm nghị sĩ hữu nghị, hai nhóm nữ nghị sĩ và các ủy ban tương ứng trong thời gian tới.